Theo thông tin mới nhất từ Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước tính từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3 đạt 50,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,8% so với cùng kỳ năm 2022.
Đóng góp quan trọng vào kết quả này là 8 nhóm hàng có kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên gồm thủy sản, gỗ và sản phẩm gỗ.
Dệt may, giày dép, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, điện thoại và linh kiện, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng, phương tiện vận tải và phụ tùng.
Với tổng kim ngạch gần 35,5 tỷ đô la Mỹ, 8 nhóm hàng trên đã đóng góp khoảng 70,5% tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước trong cùng thời điểm.
Đáng chú ý, điện thoại các loại và linh kiện là nhóm hàng đầu tiên đạt kim ngạch hơn 10,2 tỷ đô la Mỹ, tăng gần.